Hôm nay là ngày rằm tháng 7 âm lịch, đây là một trong những ngày lễ quan trọng trong đời sống tâm linh của người Việt.
Nhiều gia đình đã chuẩn bị tươm tất cho lễ cúng từ vài ngày nay và bên cạnh những mâm cơm đoàn viên cho ngày Vu Lan báo hiếu.
Thì việc đốt vàng mã được coi là một thủ tục không thể thiếu trong ngày này.
Tuy nhiên, theo giáo lý của nhà Phật, tục đốt vàng mã thực chất lại gây lãng phí và không hề có ý nghĩa.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân sẽ phần nào giúp cho quý vị có một cái nhìn tổng quan hơn về thị trường vàng mã hiện nay ở nước ta.
Làng nghề làm vàng mã thuộc xã Song Hồ, huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh, dịp gần rằm tháng 7, không khí khá im ắng.
Ngỡ tưởng do người dân đã hiểu đốt vàng mã là lãng phí, nhu cầu giảm khiến sản xuất ở đây giảm, nhưng thực tế thì lại không phải vậy.
Từ tháng 5, tháng 6, trong hai cái tháng đấy là cao điểm nhất, vẫn cứ làm đều đều như mọi năm làm nào thì năm nay vẫn cứ làm như thế thôi. Cứ ngày làm ra bao nhiêu thì bán hết bấy nhiêu. Cứ phải là làm từ 2 tháng 3 bắt đầu sắp việc để cho công nhân làm dần dần thì đến tháng 6 thì là bán đi các tỉnh mới kịp được hàng.
Thậm chí để đáp ứng yêu cầu ngày càng cao của khách hàng nên mỗi năm những hộ sản xuất ở đây đều nghĩ cách cải tiến mẫu mã làm sao để tinh xảo, sống thật hơn.
Giá bán buôn các sản phẩm hàng mã tại đây có giá từ vài chục nghìn đồng đến vài trăm nghìn đồng.
Riêng những sản phẩm đặc biệt, độc lạ, khách hàng phải đặt trước từ sau rằm tháng Giêng mới kịp sản xuất.
Nơi sản xuất không giảm với nguồn cung dồi dào thì có nghĩa là nhu cầu mua và đốt vàng mã của người dân dịp rằm tháng 7.
Năm nay có vẻ cũng chẳng mấy thay đổi.
Hơi hoành tráng tí, chắc phải 30 bộ đấy. Chị cũng tham khảo giá khắp phố rồi. Nó cũng khoảng 30 đến 40 nghìn một bộ. Nói chung là cái này là do bố mẹ với lại ông bà chị là muốn cúng thôi, chứ còn chị theo quan điểm của chị không cần thiết là phải đốt vàng mã. Cái này thì theo ông bà làm từ trước giờ thì mình cứ làm theo thôi, chứ còn đốt vàng mã thì chả biết các cụ có nhận được không. Theo thống kê, lượng vàng mã tiêu thụ trong dịp rằm tháng 7 hàng năm chỉ đứng sau dịp rằm tháng Giêng và tính tổng số tiền mà các gia đình Việt chi tiêu cho việc cúng lễ trong cả năm là khoảng 16.000 tỷ đồng, gấp 8 lần mức chi tiêu dành cho mua sách và đồ chơi trẻ em.